Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản gửi tới các cấp cơ quan chức năng đóng trên địa bàn tỉnh.
Về việc kéo dài thời gian giãn cách xã hội đến hết ngày 1 tháng 8.
Nhằm khống chế giảm thiểu các nguồn lây nguy hiểm trong cộng đồng.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai giao thủ trưởng các sở ban ngành địa phương.
Căn cứ chức năng nhiệm vụ của từng đơn vị, triển khai thực hiện, tuyệt đối không được lơ là chủ quan.
Phải xác định phòng chống dịch Covid-19 là nhiệm vụ trọng tâm hàng đầu trong giai đoạn hiện nay.
Có giải pháp cụ thể thiết thực, tập trung mọi nguồn lực để khống chế dập dịch, giảm thiểu lây lan trên diện rộng.
Nhằm đảm bảo an toàn tính mạng, sức khỏe và nhu cầu thiết yếu của người dân.
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền, quán trị các văn bản hướng dẫn của trung ương, của tỉnh.
Về phòng chống covid mười chín, các văn bản liên quan đến doanh nghiệp cơ sở sản xuất kinh doanh.
Người sử dụng lao động, công nhân lao động và toàn thể người dân trên địa bàn.
Thực hiện và đồng hành chia sẻ với chính quyền địa phương để thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Tất cả doanh nghiệp cơ sở sản xuất kinh doanh trên địa bàn phải thực hiện lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Cho toàn bộ người lao động làm việc tại đơn vị.
Thời gian áp dụng từ giờ ngày 22 tháng 7 đến hết ngày 1 tháng 8 đối với 7 huyện thành phố.
Là Biên Hòa, Long Khánh, Vĩnh Cửu, Trảng Bom, Thống Nhất, Long Thành và Nhân Trạch.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã áp dụng chỉ thị 16 trong vòng 15 ngày từ 0 giờ ngày 9 tháng 7.